Nhân kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, hướng tới kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Sáng nay, Nhà xuất bản Thông tin và Truyền thông, Tạp chí Môi trường và Đô thị Việt Nam đã tổ chức ra mắt cuốn sách.
Cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc năm 1979 1989, góc nhìn báo chí.
Cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc 1979-1989, góc nhìn báo chí, tập hợp hệ thống các bài viết của nhiều tác giả.
Trong và ngoài nước được in trên nhiều tờ báo, phản ánh hiện thực lịch sử của chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc.
Dưới góc độ tiếp cận của báo chí. Cuốn sách cũng thể hiện tinh thần, sự nhận thức của giới nghiên cứu, nhà báo, nhà giáo.
Các cựu chiến binh về tầm quan trọng của việc truyền tải, cung cấp thông tin lịch sử chân thực, khách quan, đầy đủ đến với công chúng.
Qua đó bồi đắp thêm tinh thần yêu nước, ý thức bảo vệ độc lập, hòa bình của Tổ quốc.
cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía bắc một nghìn chín trăm bảy mươi chín một nghìn chín trăm tám mươi chín
Góc nhìn báo chí, cũng như một lời tri ân sâu sắc của nhóm biên soạn tới các cựu chiến binh.
Các gia đình thương binh liệt sĩ, những người đã từng trực tiếp hy sinh xương máu tham gia vào cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc.